Thưa quý vị, mưa lớn trong những ngày qua làm cho nước dâng nhanh, gây ngập lụt trên diện rộng địa bàn Thừa Thiên Huế, nhiều nơi ngập sâu hơn 1,5.
Đến thời điểm hiện tại, vùng hạ du tỉnh Thừa Thiên Huế, nước lũ vẫn còn bao vây tứ phía.
Hàng ngàn nhà dân ở các huyện thị Quảng Điền, Phong Điền, Hương Trà, Hương Thủy, Phú Lộc vẫn đang ngập lũ.
Dù đã nhận thông tin cảnh báo từ nhiều ngày trước, nhưng mưa lũ vượt đỉnh năm 2020.
Nên hàng ngàn hộ dân tỉnh Thừa Thiên Huế không kịp trở tay khi nước lũ lên nhanh trong đêm tối.
Trước tình hình đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thành phố Huế xuyên đêm di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Công an tp Huế huy động lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương di rời hàng trăm hộ dân với gần 2.000 nhân khẩu đến nơi an toàn ngay trong đêm nước lũ đổ về.
Nhiều trường hợp ốm đau, sinh đẻ, người già, trẻ em cần đi bệnh viện cấp cứu đã được lực lượng công an tp Huế giúp đỡ kịp thời.
Điển hình, trường hợp của chị Huỳnh Thị Lý, sinh năm 1991, trú tại một con hẻm đường Phan Chu Trinh, đang mang bầu cùng hai con nhỏ ở nhà thì nước lên nhanh.
Nhà chị bị nước ngập sâu, rất may đã được lực lượng công an phường An Cựu đưa ra khỏi vùng nguy hiểm.
Hiện thống kê thiệt hại cơn mưa lũ này đang được các cơ quan chức năng thống kê.
Riêng thông tin thiệt hại về người, ban đầu có một người chết, một người mất tích, một cán bộ chiến sĩ công an thương tích trong lúc sơ tán dân ra khỏi vùng ngập lụt.
Sạt lở núi, đất đá đổ vùi lấp quốc lộ, mặt đường nứt toát gây ách tắc giao thông, đe dọa an toàn tính mạng người đi đường trên đèo Violac, quốc lộ 24A, giáp danh tỉnh Quảng Ngãi và Kon Tum.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã ứng trực, dầm mưa, bám vùng sạt lở đèo để hỗ trợ bảo vệ tính mạng người dân. Quốc lộ 24 đèo Violac thuộc.
sạt lở núi đất đá đổ vùi lấp quốc lộ mặt đường nức toát gây ách tắc giao thông đe dọa an toàn tính mạng người đi đường trên đèo viô lắc quốc lộ hai mươi bốn a giáp danh tỉnh quảng ngãi và con tum
Chức năng đang tiến hành giải tỏa. Tại nhiều vị trí km 66+50, km 64+400 và km 63+350 thuộc đèo Viêu Lắc do sạt lở, các phương tiện qua lại khó khăn, nguy hiểm.
Tại vị trí km 77, mặt đường bị nứt toác, sụt lún do mưa lớn những ngày qua, lực lượng công an huyện Ba Tơ, công an xã Ba Tiêu đã bố trí cán bộ túc trực.
Chốt chặn nhiều đoạn đường bị sạt lở nghiêm trọng, cảnh báo, hướng dẫn và giúp đỡ người dân và các phương tiện lưu thông an toàn.
Huyện Ba Tơ cũng đã huy động các phương tiện ứng trực giải phóng lượng.

Hiện thời tiết khả năng vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, công an huyện Ba Tơ.
Cử cán bộ chốt chặn 24 trên 24 giờ ở hai đoạn đầu đèo Viêu Lắc quốc lộ 24 thuộc xã Ba Tiêu để hướng dẫn người dân và các phương tiện qua lại an toàn.
Mở rộng điều tra vụ án tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã khởi tố thêm hai người có liên quan và khám xét kiểm tra tại trung tâm này.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6002S và Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan công an cũng khởi tố thêm một bị can khác, tuy nhiên cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Vào tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S ở thành phố Biên Hòa, 6002S ở thành phố Long Khánh, 6003S ở huyện Định Quán để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Thành lập công ty nhưng làm ăn thua lỗ, hai vợ chồng Nông Văn Âu và Nguyễn Thị Vinh, chú tỉnh Đắk Lắk đã lấy danh nghĩa công ty.
Để huy động rồi chiếm đoạt vốn của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Cao Bằng. Cả hai đã bị công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Âu và Vinh lấy danh nghĩa là chủ tịch và phó chủ tịch hội đồng quản trị công ty Lâm Đại Phúc để vẽ ra các dự án không có thật, thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư của nhiều người, rồi chiếm đoạt hơn 155 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Cả hai đã bị bắt giữ tại một khách sạn.

Cả hai đã bị bắt giữ tại một khách sạn trên địa bàn.
Hà Nội, khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Tiếp tục với thông tin về tình hình mưa lũ.
Do mưa lớn kéo dài trong 2 ngày vừa qua trên đoạn quốc lộ 24 đèo Viêu Lắc thuộc xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tình trạng đường nứt, sạt lở đá, đất tràn xuống đường, gây tắc giao thông, đe dọa đến an toàn tính mạng của người đi đường.
Và lực lượng công an đã có mặt dầm mưa, bám vùng sạt lở để hỗ trợ bảo vệ tính mạng của người dân.
Tại nhiều vị trí như km 66 50, km 64 400 và km 63 350 thuộc đèo Violac.
Do sạt lở, các phương tiện qua lại khó khăn, nguy hiểm.
Tại vị trí km 77, mặt đường bị nứt toác, sụt lún.
Lực lượng công an huyện Ba Tơ, công an xã Ba Tiêu đã bố trí cán bộ túc trực chốt chặn nhiều đoạn đường bị sạt lở nghiêm trọng, cảnh báo, hướng dẫn và giúp đỡ người dân và các phương tiện lưu thông an toàn.
Huyện Ba Tơ cũng đã huy động các phương tiện ứng trực, giải phóng lượng đất đá sạt lở ra đường.
Hiện thời tiết vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Công an huyện Ba Tơ tiếp tục phân công cán bộ chốt chặn 24 trên 24 ở hai đoạn đầu đèo Violac.
Trong khi đó, mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã khiến một số vị trí trên quốc lộ 27C thuộc đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa bị sạt lở.
Một lượng lớn đất đá từ Ta Luy Dương trượt đổ tràn ra mặt đường, tạo thành chướng ngại vật, khiến các phương tiện không thể di chuyển qua lại.
Bên cạnh đó, mưa lớn, nước từ trên cao đổ xuống cũng đã làm một số vị trí khác có nguy cơ sạt lở, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng, phương tiện phối hợp với khu quản lý đường bộ 3 khẩn trương giải phóng đất đá tràn xuống mặt đường đèo, nỗ lực lập lại giao thông trong thời gian sớm nhất.
Công an chính quy về xã là những người luôn gần dân, bám cơ sở và bất cứ lúc nào người dân cần sự giúp đỡ luôn có các anh.
Tại các xã bị cô lập trên địa bàn huyện Quảng Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế, trách nhiệm của người chiến sĩ công an với người dân càng tăng thêm gấp bội.
Giữa mênh mông biển nước, trụ sở bị ngập quá nửa, cuộc sống sinh hoạt của những ngày mưa lũ cũng chỉ tạm bợ mà các anh vẫn đùa với nhau rằng có ăn đã là mừng, chỉ mong sao đủ sức khỏe để giúp người dân.
Và phóng sự sau đây là câu chuyện của những chiến sĩ công an ở địa bàn bị cô lập.
Quãng đường từ trung tâm huyện Quảng Điền đến xã Quảng An chỉ chừng 5 km.
Mùa mưa lũ, nước dâng cao thì con đường ấy càng dài thêm gấp bội.
Một con đường duy nhất để tiếp cận trụ sở công an xã là phải dùng ghe máy, di chuyển ngược dòng chảy phá Tam Giang.
Nước sâu, xoáy mạnh, mọi hiểm nguy có thể đến bất cứ lúc nào.
Ấy vậy mà con đường này là con đường di chuyển hàng ngày của các cán bộ chiến sĩ công an xã Quảng An, Quảng Thành để đưa người bệnh, thai phụ đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.

Cung đường đầy trắc trở, các chiến sĩ công an xã phải làm sao vừa đảm bảo an toàn di chuyển, vừa đảm bảo an toàn cho người dân.
Điều mà tưởng chừng đơn giản.
công đường đầy trắc trở các chiến sĩ công an xã quảng an phải làm sao vừa đảm bảo an toàn di chuyển vừa đảm bảo an toàn cho người dân
hơn một giờ đồng hồ chúng tôi tiếp cận được trụ sở công an xã quảng an
Hơn một giờ đồng hồ, chúng tôi tiếp cận được trụ sở công an xã Quảng An và Quảng Thành.
Trụ sở ngập quá nửa, các cán bộ chiến sĩ phải kê cao đồ đạc, máy tính, phương tiện.
Chỗ ăn chỗ ở tóm gọn trong hội trường ủy ban.
Bàn ghế phòng họp trở thành giường ngủ của các anh.
Mọi sinh hoạt đều trở nên khó khăn hơn cả.
Ở cơ sở thì cũng là vất vả rồi, nhưng mà vấn đề giờ là anh em chúng tôi cũng đã quen cả rồi.
Tức là chúng tôi có cái gì thì sử dụng cái đấy.
Vẫn một ngày hai ba bữa có cơm ăn cơm, có mì tôm ăn mì tôm.
Miễn sao mà có đủ sức khỏe để mà khi có cái tình huống xảy ra là kịp thời ứng phó và xử lý giúp đỡ cho người dân.
Do đặc điểm địa bàn khó tiếp cận mỗi khi nước lũ dâng cao, công an các xã Quảng An, Quảng Thành, Quảng Vinh.
Luôn chủ động mọi phương án để hỗ trợ người dân trước, trong và sau lũ.
Nhờ đó hạn chế được thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.
Anh em cũng thường xuyên xuống cơ sở để mà giúp đỡ những người.
Cũng đã có hoàn cảnh ốm đau. Đấy, những cơ bản bà con đã di dời trước rồi. Đấy.
Trước khi lụt là đã khuyến cáo những phụ nữ mà đến kỳ sinh đẻ này.
Những người ốm đau này, nặng này, cần chạy thận này, hoặc là cần đang yếu sức thì phải lên thành phố trước.
Cho nên không đến nay là không có xảy ra cái vấn đề gì cả.
Anh em thì cũng có khó khăn là ở chỗ là có những cái vùng là ở đây là kênh mương nội đồng rất là nhiều.
Thì anh em quá trình di chuyển thì cũng có những cái khó khăn.

Trong cái quá trình di chuyển ở lên những cái chỗ ví dụ như đưa đi bệnh viện hoặc là những cái chỗ cao.
Thì anh em di chuyển cũng khó khăn vì anh em đa số là bản địa ở đây thì cũng có.
Nhà anh em tăng cường ở tỉnh về cũng có.
Thì thành ra là quá trình hỗ trợ giúp dân là cũng có những cái khó khăn.
Nhưng mà anh em cũng đã chủ động cũng khắc phục được.
Bên cạnh đó là cũng có nhiều lực lượng để tăng cường hỗ trợ giúp cho lực lượng công an chính quy.
Ví dụ như công an viên, rồi những người dân mà người ta thông thuộc địa bàn ở đây.
Thì cũng sẵn sàng hỗ trợ cùng lực lượng công an để mà hỗ trợ giúp người dân.
Mong sao có đủ sức khỏe để giúp đỡ nhân dân.
Ấy là tâm niệm của các cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở, nơi rốn lũ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lũ rồi sẽ qua đi, nhưng tình quân dân vẫn thắm đượm nghĩa tình.
Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố Nguyễn Khắc Việt và Trần Cẩm Tú cùng ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi mang 10.518 tờ tiền mệnh giá 100 đô la Mỹ đã nhuộm hóa chất đen sang Thái Lan bán.
Nhưng bị phát hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo kết luận điều tra, tháng 9 năm 2021, bị can Việt mua 12 cọc tiền đô la Mỹ màu đen.
Mỗi cọc khoảng 100 tờ, mệnh giá 100 đô la Mỹ của người đàn ông tên Hùng, không rõ lai lịch, với giá 30 triệu đồng.
Sau khi mua, Việt mang về nhà thử ngâm nước để tẩy trắng.
Nhưng không được nên biết là tiền giả và cất đi.
Khoảng một tháng sau, khi Tú đến nhà chơi, Việt cho bạn xem số đô la Mỹ trên và nhờ tìm chỗ bán.
Ngày 15 tháng 9 năm 2022, Tú gọi điện cho đối tượng người Thái hẹn gặp ở sân bay Bangkok.
Tú và Việt bỏ số đô la Mỹ đen vào hai vali làm thủ tục xuất cảnh sang Thái Lan.
Tuy nhiên, Chi cục Hải quan sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện dấu hiệu bất thường.
Trong hành lý của Tú và Việt. Sau đó tìm thấy 10.518 tờ 100 đô la Mỹ nhuộm đen.
Kết quả giám định xác định số đô la Mỹ này là giả.
Sáng ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố, bắt tạm giam đối với 3 đối tượng.
Là Ngô Thanh Nghĩa, Phó Giám đốc khu du lịch làng Cù Lần, Võ Tân Bình và Võ Lê Thái.
Nhân viên khu du lịch làng Cù Lần về hành vi vô ý làm chết người.
Trước đó chiều ngày 24 tháng 10, Võ Lê Thái sử dụng xe loại UAZ.
Chở theo bốn du khách người Hàn Quốc đi tham quan dọc khu vực suối cạn.
Thì bất ngờ gặp mưa lớn dâng cao và bị lũ từ thượng nguồn đổ về cuốn trôi.
Lái xe may mắn bám được vào cành cây ven suối, thoát vào bờ, đồng thời chi hô mọi người xung quanh.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ tại chỗ được một du khách nam đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Ba người còn lại mất tích.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, nhiều tổ tìm kiếm trong phạm vi khoảng 2 km.
Đã thấy được thi thể ba du khách mất tích.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu cũng được xác định đã tử vong.
Ngoài công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa ban hành quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Không thời hạn đối với 21 nhà xe trên địa bàn.
Cụ thể, 21 nhà xe này chủ yếu đăng ký kinh doanh xe hợp đồng, tuyến cố định.
Vận tải hàng hóa container được cấp giấy phép hồi tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Lý do được nêu là các nhà xe này không hoạt động trong thời hạn 6 tháng.
Kể từ ngày được cấp giấy phép kinh doanh hoặc ngừng kinh doanh vận tải.
Trong thời gian 6 tháng liên tục.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng yêu cầu các đơn vị trong 7 ngày.
Phải nộp lại giấy phép kinh doanh vận tải kể từ ngày 13 tháng.
Một số đơn vị có trong danh mục thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải của sở.
Bao gồm Công ty cổ phần AST Group, Công ty cổ phần thương mại dịch vụ du lịch Cổng Vàng.
Công ty Dịch vụ Vận tải Kiên Cường, Công ty Dịch vụ Vận tải Con Cá Heo.
Công ty dịch vụ vận tải HAT, Công ty trách nhiệm hữu hàng vận tải Thành Công.
Công ty Vận tải Huỳnh Thiện Phúc, Vận tải Quốc Cường.
Cùng ngày, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có quyết định thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải.
Bằng ô tô không thời hạn đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi do doanh nghiệp này.
Cung cấp bản sao không đúng với bản chính hoặc thông tin sai lệch trong hồ sơ đề nghị cấp giấy phép kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 11 năm 2023 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 37.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy.
Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và tiếp nhận công dân về nước phòng chống dịch.
Quản lý sử dụng đất đối với một số dự án đầu tư và thực hiện các dự án gói thầu.
Do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện.
Nhiều cán bộ, đảng viên bị xử lý hình sự.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng.
Đồng chí Lê Ngọc Tường, Giám đốc Sở Ngoại vụ, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Nguyễn Văn Văn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Y tế.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Sở Tài chính các nhiệm kỳ.
Đối với đồng chí Thân Đức Sửu, Đảng ủy viên, Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Sở Tài nguyên và Môi trường các nhiệm kỳ.

Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cảnh cáo Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ.
Đảng ủy Sở Tài chính nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Sở Kế hoạch và Đầu tư nhiệm kỳ 2015.
Đảng ủy Sở Xây dựng các nhiệm kỳ.
đảng ủy sở tài nguyên và môi trường tỉnh quảng nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và các đồng chí Đinh Văn Thu, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Hồng Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Huỳnh Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh; Nguyễn Phú, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng.
Trần Thanh Hà, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
khiển trách ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
đảng đoàn hội đồng nhân dân tỉnh quảng nam nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Lê Chí Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Mai Văn Mười, tỉnh ủy viên.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế.
Nguyễn Thanh Hồng, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trần Bá Tú, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Sở Xây dựng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025 và các đồng chí.
Phan Việt Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trần Văn Tân, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trần Đình Tùng, nguyên tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam chỉ đạo kiểm điểm, xem xét.
Xử lý kỷ luật các tổ chức đảng và đảng viên có liên quan, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với chi ủy và đồng chí bí thư chi bộ.
Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự thành phố Cần Thơ. Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Chi ủy Cục Thi hành án.
Dân sự thành phố Cần Thơ đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng.
Lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát, để Cục Thi hành án dân sự thành phố Cần Thơ và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước kéo dài nhiều năm trong thi hành án dân sự.
Trong việc phối hợp lập hồ sơ đề nghị xét miễn giảm chấp hành án phạt tù và đặc xá cho người có nghĩa vụ.
Thi hành án dân sự, trong thu chi tiền thi hành án, mua sắm, sửa chữa tài sản, trong công tác cán bộ.
Nhiều cán bộ chấp hành viên bị xử lý hình sự. Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành án kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Viết Xuân, Bí thư chi bộ, Cục trưởng.
Cảnh cáo Chi ủy Cục Thi hành án dân sự thành phố Cần Thơ các nhiệm kỳ 2015 2020, 2020 2025 và đồng chí Phạm Quốc Việt.
Nguyên bí thư chi bộ, cục trưởng. Khiển trách các đồng chí Nguyễn Hữu Hùng, Phó bí thư chi bộ, Phó cục trưởng.
Nguyễn Duy Quốc, Nguyễn Đức Biên, nguyên Phó Cục trưởng, Nguyễn Nguyên Hồng, nguyên Phó Bí thư Chi bộ.
Trưởng phòng tổ chức cán bộ, Cục Thi hành án dân sự thành phố Cần Thơ.
Xem xét kết quả giám sát đối với các tổ chức đảng và đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, bên cạnh những ưu điểm là cơ bản.
Ban cán sự Đảng và các đồng chí ủy viên Ban cán sự Đảng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn còn có một số vi phạm.
Khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc.
Thực hiện chương trình kế hoạch xây dựng pháp luật, quản lý nhà nước về lĩnh vực lâm nghiệp, thủy sản, kê khai tài sản, thu nhập.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt.
Đối với Trần Trọng Gia Bảo, chú tỉnh Hà Tĩnh về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11, Thượng úy Trần Trung Hiếu.
Cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi.
Thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác.
Nên đã áp sát để bắt quả tang.
Tuy nhiên, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã dùng kéo đâm vào cổ Thượng úy Trần Trung Hiếu gây trọng thương.
Sau khi xảy ra vụ việc.
Lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng người dân tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Trận Trong Gia Bảo để đưa về trụ sở điều tra làm rõ.
Mở rộng điều tra vụ án tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đã khởi tố thêm hai người có liên quan và khám xét kiểm tra tại trung tâm này.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Sơn Hải.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6002S.
Và Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan công an cũng khởi tố thêm một bị can khác, tuy nhiên cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Vào tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S.
Ở thành phố Biên Hòa, 6002S ở thành phố Long Khánh, 6003S ở huyện Định Quán.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trong ngày đầu ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố Thủ Đức.
Đã phối hợp với các đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, Rạch Chiếc phát hiện và xử lý nhiều lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Chốt kiểm tra tại giao lộ Kha Vạn Cân Phạm Văn Đồng, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Lúc 22 h 5 phút ngày 14 tháng 11, cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với tài xế xe ô tô 7 chỗ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của tài xế này là 0,383 mg trên một lít khí thở.
Tài xế sẽ phải đối diện với số tiền phạt từ 16 đến 18 triệu đồng, tước giấy phép lái xe từ 16 đến 18 tháng.
Cùng thời điểm, chốt kiểm tra trên tuyến đường song hành xa lộ Hà Nội cắt với đường Đỗ Xuân Hợp.
Tổ công tác đã kiểm tra ngẫu nhiên gần 50 lái xe, bao gồm cả nam lẫn nữ và điều khiển ô tô lẫn xe máy.
Kết quả hơn 10 trường hợp vi phạm.
Đáng chú ý trong số này, có một nữ điều khiển xe máy mắc lỗi vượt mức kịch khung lên tới 0,8.

nhưng mà tao không có nghĩ là tại nhà mình vẫn ở đây nè uống về thôi chứ gì hết
Nhà gần, không nghĩ để uống rượu bia có thể gây nguy hiểm cho chính mình và người khác, vẫn có thể lái xe được.
Đó là lý do của những người lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Tuy nhiên, thực tế hậu quả của những vụ tai nạn liên quan đến rượu bia lại rất nghiêm trọng.
Vụ tai nạn ngày 12 tháng 11 tại thành phố Thủ Đức.
Vừa qua là một điển hình.
Tài xế tên Cao Văn Trí, 39 tuổi, sau khi uống rượu bia đã tự lái ô tô.
Đi được một đoạn đường thì gây ra tai nạn liên hoàn với một ô tô khác và hàng loạt xe máy.
Hậu quả khiến một nữ sinh 18 tuổi tử vong, hai người khác bị thương nặng.
Khi bị bắt giữ, người này mới thốt lên giá như một cách muộn màng.
Ai cũng nói chung là cũng có một chút vui vẻ cho nên là hay có thể là dùng rượu bia nó hơi quá liều lượng.
Xảy ra những cái chuyện mà nó không có đáng có.
Nói chung em thấy chuyện này nó cũng.
Nên tại vì thật sự em thì em xưa giờ em không uống cho nên em ủng hộ cái chuyện mà kiểm tra thôi.
Em nói chung là ra đường mà để mà bị gây tai nạn.
Ảnh hưởng tới người khác là một chuyện hết sức là nghiêm trọng cho xã hội luôn chứ không phải là riêng ai.
Bắt đầu từ ngày 14 tháng 11, Công an tp Thủ Đức mở cao điểm tổng kiểm tra toàn diện.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong đó tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy, chất kích thích.
Lần ra quân này nó sẽ là một cái đánh dấu để chúng tôi có thể điều chỉnh lại.
Trong cái cách làm quyết liệt rồi.
Nhưng mà cái hiệu quả nó phải đạt cao hơn và nó thực chất hơn.
Để thể hiện là cái sự quyết tâm vì bình yên cuộc sống.
Chứ không phải là lần này là để chúng tôi có một cái gì đó làm theo kiểu thời vụ phong trào.
Mà một lần nữa chúng tôi gửi đến toàn thể cán bộ chiến sĩ công an thành phố Thủ Đức.
Và cái lực lượng chức năng là một cái tiếng nói chung về cái sự quyết tâm ra quân.
Kể cả đội cảnh sát giao thông làm hạt nhân và đối với công an các phường.
Cũng phải xác định trách nhiệm của mình.
Từ công tác điều tra cơ bản đến tuyên truyền vận động.
Và phối hợp trực tiếp cử lực lượng tham gia kiểm tra xử lý thật là quyết liệt.
Cao điểm diễn ra từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Đây cũng là cao điểm cuối năm.
Công an tp Thủ Đức sẽ thường xuyên phối hợp với các đội.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đảm trách trên địa bàn và các đơn vị chức năng.
Kiểm tra hoạt động xe dù bến cóc, xe chở cơi nới thùng quá tải.
Lưu thông giờ cấm, đường cấm.
Quan điểm của công an tp Thủ Đức là tạo điều kiện thuận lợi.
Cho giao thương hàng hóa và người dân đi lại.
Nhưng không vì thế mà để mất trật tự an toàn giao thông.